Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 2 ngày tới, khối khí lạnh ở Bắc Bộ tiếp tục suy yếu và di chuyển xa hơn ra phía đông.
Đáng lưu ý là hiện tượng sương mù sẽ gia tăng hơn trong thời điểm đêm và sáng.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp, nhất là ở khu vực vùng núi phía Bắc và ven biển.
Nhiệt độ ở Đông Bắc Bộ tiếp tục tăng thêm từ 1 đến 2 độ mỗi ngày.
Cao nhất ngày mai là 19 hai mươi hai độ và sẽ không có nhiều biến động trong 3 ngày tới.
Cảm giác rét sẽ tiếp tục thuyên giảm.
Phía Tây Bắc Bộ trời sẽ quang mây hơn khu vực phía Đông.
Quý vị cần lưu ý hiện tượng sương mù sẽ gia tăng hơn trong thời điểm đêm và sáng.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp, nhất là khu vực vùng núi.
Ban ngày trời có nắng và nhiệt độ sẽ tăng dần, với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 19 hai mươi hai độ.
Có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng dần từ 1 đến 2 độ trong các ngày tiếp theo.
Đối với miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Vẫn còn có mưa, mưa rào rải rác ở Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Sau đó mưa giảm, chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi về đêm và sáng.
Còn trong ngày trời tạnh giáo, nhiều nơi có nắng.
Nhiệt độ ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai là 20 hai mươi ba độ.
Có nơi cao hơn, sau đó tăng nhẹ lên mức 22 hai mươi năm độ trong 2 ngày sau đó.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên sẽ có mưa rải rác trong 3 ngày tới.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận ít mưa hơn, nhiệt độ cũng tăng trở lại nhưng không vượt quá 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới chủ yếu duy trì thời tiết không mưa.
Ngày trời nắng, nhiệt độ có xu hướng tăng trở lại.
Cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên phổ biến vào khoảng 27 ba mươi độ.
Cục bộ có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng dần 1 hai độ trong 2 ngày sau đó.
Lưu ý về đêm và sáng trời vẫn rét nhẹ.
Trong khi đó thì tại khu vực Nam Bộ duy trì thời tiết ban ngày nắng.
Chiều tối có mưa rào vài nơi, nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng nhẹ từ 1.